Bản. Trong phần tin tức quốc tế, Nga thúc đẩy liên lạc giữa Israel và Iran.
Indonesia gian nan việc đoàn tụ các gia đình thất lạc sau động đất sóng thần.
Thưa quý vị, sáng nay tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã cử hành trọng thể lễ truy điệu đồng chí Đỗ Mười.
Nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng, nay là Thủ tướng Chính phủ.
Nguyên Cố vấn Ban Chấp hành Trung ương Đảng, theo nghi thức quốc tang.
Dự lễ truy điệu có các đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Mặt trận Tổ quốc, các bậc lão thành cách mạng, nhân sĩ, trí thức.
Đại diện các cơ quan, ban ngành, tổ chức đoàn thể, tôn giáo.
Các tầng lớp nhân dân cùng gia quyến nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Cùng thời gian này, tại Hội trường Thống nhất Thành phố Hồ Chí Minh.
Lễ truy điệu nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười cũng đã được tổ chức.
Đúng 9 giờ, lễ truy điệu nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Bắt đầu được cử hành trọng thể, quốc thiều vang lên.
Lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các đồng chí lão thành cách mạng.
Cùng các bộ, ban ngành trung ương và gia quyến nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Tại nhà tang lễ quốc gia, đứng nghiêm trang.
Dành một phút tưởng nhớ nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đọc điếu văn nêu rõ.
Đồng chí nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười là người chiến sĩ cộng sản kiên trung.
Đồng chí mất đi là một tổn thất to lớn của đất nước.
Để lại niềm tiếc thương trong lòng người dân và bạn bè quốc tế.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định.
Cả cuộc đời nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười, hơn 80 năm hoạt động.
Đã cống hiến, hy sinh cho sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Nghiêm túc đấu tranh chống chủ nghĩa cá nhân.
Quan liêu, gắn bó mật thiết với nhân dân.
Thể hiện bản chất cần kiệm, liêm chính, trí công, vô tư.
Là tấm gương sáng để đồng bào, đồng chí và chiến sĩ trong cả nước noi theo.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân nguyện đoàn kết một lòng.
Phấn đấu đi theo con đường mà Đảng và Bác Hồ đã lựa chọn.
Để xây dựng đất nước giàu đẹp, dân chủ, công bằng, văn minh.
Trước giờ phút tiễn biệt, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gửi tới gia quyến.
Nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười lời chia buồn sâu sắc nhất.
Trước những đau thương mất mát không gì bù đắp được.
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đại diện các bộ, ban ngành, đoàn thể, đồng chí, đồng bào.
Đã đi quanh linh cữu lần cuối để tiễn biệt nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Nhà lãnh đạo xuất sắc, dám nghĩ, dám làm.
Người chiến sĩ cộng sản kiên trung, người con ưu tú của đất nước.
Suốt đời cống hiến và hy sinh cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc và xây dựng đất nước.
Nền nhạc Hồn Tử Sĩ trầm buồn vang lên.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đã đưa linh cữu nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười ra cỗ linh xa.
Tiễn đưa ông về nơi an nghỉ cuối cùng.
Linh cữu nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười được trang trọng phủ quốc kỳ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Cỗ linh xa đưa thi hài ông rời nhà tang lễ quốc gia về quê nhà.
Xã Đồng Mỹ, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Cũng trong sáng nay, tại hội trường Thống Nhất, đoàn đại biểu Thành ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh.
Do đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh làm trưởng đoàn.
Dự lễ truy điệu nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Với tấm lòng thành kính, các đồng chí lãnh đạo và nguyên lãnh đạo Trung ương, thành phố Hồ Chí Minh.
Các tỉnh, thành khu vực phía Nam, các đoàn ngoại giao, các tăng ni Phật tử, lực lượng thanh thiếu niên thành phố.
Các nhân sĩ trí thức và các tầng lớp nhân dân đã dành một phút tưởng niệm và bày tỏ lòng tiếc thương vô hạn.
Đối với những công lao đóng góp mà đồng chí nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười đã dành cho đất nước và nhân dân.
Thưa quý vị, từ sáng sớm nay, nhiều người dân đã xếp hàng đợi tiễn đưa nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Trước cửa nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Có cả những người từ nơi xa cũng lặn lội về thủ đô để đưa tiễn trong niềm xúc động khôn nguôi.
Từ sáng sớm, rất nhiều người dân thủ đô Hà Nội cũng như các tỉnh thành địa phương trong cả nước.
Các đoàn thanh niên đã có mặt tại khu vực nhà tang lễ quốc gia để được tiễn biệt nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười lần cuối.
Nhà lãnh đạo xuất sắc, uy tín của Đảng, nhà nước và nhân dân.
Tôi rất hân hạnh được làm việc với cụ Đỗ Mười từ năm 73 đến 80.
một nghìn chín trăm bảy mươi ba đến một nghìn chín trăm bảy mươi năm thì thời kỳ cử làm bộ trưởng bộ xây dựng

Tôi phụ trách về quy hoạch.
nên thành công trụ đô này
Cho nên thường xuyên làm việc với cụ.
Mươi năm thì tôi không gặp lại cụ.
Tôi làm và tôi cũng không có điều kiện ghé thăm cụ, rồi tôi thì rất là xúc động, rất là thương cụ, rất quý cụ.
Cụ người rất thẳng thắn, người rất tâm tình.
Khi mà cụ Huỳnh Tấn Phát xin cho tôi đi về Ủy ban xây dựng thì tôi báo cáo với cụ đi cụ Mốc.
Cậu đi đâu đấy, cậu ở đấy. Thế tôi phải trả quyết định lại, ở lại làm việc với cụ.
Tôi cùng với gia đình tôi đi viếng ông Tổng Bí thư Đỗ Mười từ ngày hôm qua đến giờ.
Sáng hôm nay tôi đến rất sớm để tôi vào kính viếng ông và tiễn đưa ông một lần cuối.
Tôi rất khâm phục và kính trọng ông Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Ông là một người rất yêu quê hương, yêu đất nước và ông là một người lãnh đạo xuất sắc.
Mà tôi cảm thấy trong lòng tôi cùng gia đình tôi luôn kính nể và học tập theo tấm gương đạo đức của ông, cần kiệm liêm chính, chí công vô tư.
Đối với nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười là một người mà chúng tôi cũng đã được tiếp xúc.
Cá nhân tôi thì trong quá trình là sinh viên cũng được tiếp xúc với nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Có thể nói rằng là ông là một trong những nhân cách mà chúng tôi cảm nhận được nhân cách rất là cao cả.
Rất là giản dị và cũng rất là chân tình.
Trước những giờ phút tiễn biệt ông lần cuối, chúng tôi thực sự là trong lòng cũng cảm thấy có một sự hụt hẫng nhất định.
Vì là người với cái sự nghiệp cách mạng rất là to lớn như vậy thì cũng đã để lại trong lòng dân tộc, đặc biệt là thế hệ trẻ với những cái tình cảm cũng như là với những cái công lao thực sự là to lớn.
Nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.

Trên từng cương vị công tác, song có lẽ dấu ấn đậm nhất vẫn là hình ảnh nhà lãnh đạo giản dị, gần gũi trong lòng nhân dân. Thưa quý vị, sinh thời, nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười là một nhà lãnh đạo có nhiều đóng góp to lớn cho sự nghiệp cách mạng của Đảng, cho đất nước và cho nhân dân.
Đồng thời, ông cũng là một nhà lãnh đạo rất giản dị và gần gũi.
Trước giờ phút tiễn đưa ông về nơi an nghỉ cuối cùng, chúng ta hãy cùng nhìn lại những hình ảnh bình dị và gần gũi của nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười trong phóng sự sau đây.
Người trợ lý gần 50 năm kề cận, gắn bó.
Giúp việc Tổng Bí thư Đỗ Mười, một phóng viên chuyên trách theo sát những hoạt động của Tổng Bí thư trong thời gian ông đương nhiệm.
Hay những cán bộ có cơ hội tiếp xúc với ông, những người dân từng được ông giúp đỡ.
Tất cả đều khắc sâu về hình ảnh một người lãnh đạo tận tâm, mẫu mực mà rất gần gũi và giản dị.
Nhớ lại 25 năm về trước, đồng chí Thịnh Giang, nguyên phó tổng biên tập báo Nhân dân, lúc đó với tư cách là đặc phái viên, được phân công nhiệm vụ đưa tin về những hoạt động của Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Trong suốt từ năm 1993 đến năm 1997, đồng chí theo sát những chuyến đi của Tổng Bí thư.
Sau mỗi chuyến đi, đồng chí hiểu hơn về tâm tư của người lãnh đạo, luôn đau đáu với đời sống của nhân dân.
Làm điều gì cũng nghĩ.
Đến lợi ích của nhân dân. Tôi nhớ một chuyến đi công tác cùng với đồng chí Tổng Bí thư Đỗ Mười vào một tỉnh phía Nam. Thì khác với những sự bố trí của tỉnh là đi thăm những cái nơi điển hình hoặc những nơi mà đã kiểu mẫu, thì đồng chí Đỗ Mười yêu cầu là đi thăm cái hộ dân nghèo, thực sự một hộ nghèo. Đến nơi một cái nhà dân, cái mái nhà lập bằng tôn lụp sụp, và lúc ấy được gần trưa rồi, đồng chí xuống bếp xem ấy thì là bếp vẫn nguội lạnh, không thấy nó đỏ lửa, tức là có lẽ không có gạo nấu cơm.
Đồng chí bức xúc lắm và trong nhà thì trời mùa hè nóng sầm sập, nóng hầm hập xuống, mồ hôi ướt đầm lưng áo lên.
Thế thì các đồng chí lãnh đạo tỉnh mới nói rằng là thưa bác, trời muộn rồi, trưa rồi, mời bác về trưa về ăn cơm ở tỉnh thì chiều ta làm việc tiếp.
Còn hộ này là hộ nghèo. Chúng tôi cũng đã xây nhà tình nghĩa cho dân.
Thế tôi chưa bao giờ thấy đồng chí Đỗ Mười có vẻ nổi nóng như thế.
Đồng chí quay lại nói rằng là các chú đây nói đây là nhà tình nghĩa à?
Nhà nóng thế này có chú có ở được không? Phải nói đấy là nhà bạc nghĩa.
Tất cả mọi người lặng đi.
Sau đó đồng chí nói với các đồng chí lãnh đạo tỉnh thế này: các chú đói, các chú về tỉnh mà ăn.
Tôi không thể nào nuốt được. Thấy cảnh của dân này tôi không thể nào nuốt được.
Chủ tịch Hồ Chí Minh từng nói, nước độc lập mà dân không hưởng hạnh phúc tự do thì độc lập cũng chẳng có nghĩa lý gì.
Hình ảnh tức giận của Tổng Bí thư Đỗ Mười lúc đó đã làm bao người lặng đi.
Không phải vì sợ hãi mà xúc động bởi tấm lòng của ông.
Đồng chí Phan Trọng Kính, trợ lý của Tổng Bí thư Đỗ Mười vẫn nhớ.
Mỗi ngày, Tổng Bí thư thường dành một tiếng xuống vụ thư tử để đọc những đơn thư khiếu kiện của người dân, xem có vấn đề gì nổi lên.
Cách đây nhiều năm, khi đình Cổ Vũ ở phố Hàng Gai, Hà Nội đứng trước nguy cơ bị bán đi.
Không cam lòng trước sự việc đó.
Tuyết Nga đã viết đơn thư kêu cứu lên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Đây là những lá thư tay Tổng Bí thư Đỗ Mười viết.
Chuyển tới các cơ quan chức năng yêu cầu giải quyết vấn đề của đình Cổ Vũ.
Giờ đây, đình Cổ Vũ vẫn là của dân và khi nghĩ về hình ảnh vị lãnh đạo cao nhất của Đảng.
Tự mình giải quyết đến những vấn đề nhỏ nhất, bà Nga không khỏi xúc động.
Dù bận đến thế mấy mà đến cái ở trên kia là ông mượn, ông bảo à cô vào đây sẽ thôi.
Đấy là cũng có cái tình cảm với nhau.
Mà không có nề hà gì phân biệt là ông ấy làm việc cao cấp cả.
Lắm khi ông ấy còn viết giấy lên cho đòi đình, ông cứ một điều là em Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Đấy, đồng chí xem như vậy là tất cả những cái đồ dùng của Bác trong gia đình, đồ gỗ, không có cái gì là cái mới cả.
Toàn là những cái cũ thôi.
Mà những cái đồ gỗ này thì nhiều gia đình như vậy trung bình bây giờ người ta cũng sử dụng được.
Chứ không có gì.

Tổng Bí thư Đỗ Mười vẫn luôn giữ nếp sống giản dị cho đến những ngày cuối đời.
Ở phường Phạm Đình Hổ, nơi ông sinh sống, người dân vẫn nhớ khi còn sức khỏe, nhiều sáng thứ bảy vệ sinh khu dân cư, đồng chí Đỗ Mười vẫn hăng hái tham gia cùng bà con.
Là những cái lần mà vệ sinh sáng thứ bảy hàng tuần ấy, bác còn khỏe đấy, là bác vẫn cầm chổi ra ngoài hè bác quét, bác vệ sinh cùng với nhân dân.
Thì rất tiếc là những cái lần như thế mình đi tham gia thì mình không có máy ảnh để ghi lại những cái kỷ niệm đẹp như thế.
Tôi thì tâm đắc nhất là với cái phẩm chất đạo đức của người cộng sản.
Bác ở ngôi cao như thế, nhưng bác sống rất là giản dị, tiếp xúc với bác như người thân trong gia đình, như người cha, người ông trong gia đình.
Không phải một nguyên thủ nào cũng cho mình như vậy là được tới gần Bác đến mức độ đó.
Quy luật sinh tử ở đời là lẽ thường tình. Thế nhưng khi phải đón nhận thông tin Tổng Bí thư Đỗ Mười qua đời.
Ai cũng tiếc thương một người lãnh đạo tận tâm, mẫu mực, vừa uy nghiêm, quyết đoán, sâu sát thực tế, vừa bình dị và gần gũi.
Cuộc sống luôn chuyển mình, nhiều đổi thay sẽ đến, nhưng những công lao đối với nước, với dân của ông và phẩm chất cao quý của một nhà lãnh đạo giản dị và gần gũi sẽ còn đọng mãi.
Luôn là hình mẫu.
Là tấm gương cho thế hệ sau noi theo.
Tiếp nối chương trình.
Kết quả xử lý vụ phá rừng nghiêm trọng tại tỉnh Bình Phước.
Những tác động của thông tư 15 của Bộ Y tế trong chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Thưa quý vị, từ ngày mùng 8 đến ngày mùng 10 tháng 10.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân sẽ dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tham dự hội nghị cấp cao hợp tác Mekong Nhật Bản lần thứ 10 tại Tokyo và thăm Nhật Bản.
Nhân dịp này, Thủ tướng đã có bài trả lời phỏng vấn báo chí Nhật Bản.
Kỳ vọng của Việt Nam đối với hội nghị cấp cao Mekong Nhật Bản lần này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng.
Hội nghị cấp cao sắp tới đánh dấu 10 năm hình thành và phát triển của hợp tác Mekong Nhật Bản.
Hội nghị sẽ mở ra một chương mới và tiếp thêm động lực cho mối quan hệ đối tác tin cậy, hiệu quả, bền vững dài lâu giữa Nhật Bản và các nước Mekong.
Đồng thời nâng tầm quan hệ tương xứng với tiềm năng và nhu cầu hợp tác của hai bên.
Việt Nam sẽ phối hợp chặt chẽ cùng Nhật Bản và các nước Mekong để hội nghị thành công tốt đẹp.
Chia sẻ với báo chí Nhật Bản, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, sau 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Việt Nam Nhật Bản đã trở thành đối tác hết sức quan trọng của nhau, chia sẻ nhiều lợi ích chiến lược chung.
Nhật Bản là đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam và sự ảnh hưởng hỗ trợ cho nhau về kinh tế giữa hai nước là rất lớn.
Để khai thác hiệu quả hơn nữa tiềm năng thế mạnh của nhau, Việt Nam hoan nghênh các doanh nghiệp Nhật Bản hỗ trợ đầu tư vào các lĩnh vực Nhật Bản có thế mạnh.
Như công nghệ cao, xây dựng kết cấu hạ tầng, đô thị thông minh, công nghiệp hỗ trợ, nông nghiệp công nghệ cao, cổ phần hóa doanh nghiệp, năng lượng sạch và tái tạo.
Và các ngành công nghiệp gồm ô tô và phụ tùng ô tô, máy nông nghiệp, công nghiệp chế biến nông thủy sản, điện tử, công nghiệp môi trường và tiết kiệm năng lượng.
Liên quan đến tiến trình phê chuẩn Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP của Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tin tưởng Việt Nam phấn đấu thuộc nhóm 6 thành viên đầu tiên hoàn tất phê chuẩn để hiệp định sớm đi vào triển khai.
Theo đó, Quốc hội dự kiến sẽ xem xét phê chuẩn hiệp định CPTPP tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 sắp tới vào tháng 10.
Tháng 11 năm 2018. Tiếp tục thông tin về vụ phá rừng nghiêm trọng xảy ra tại khoảnh 7, tiểu khu 363, Nông lâm trường Tân Lập, thuộc quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cao su Bình Phước.
Hạt Kiểm lâm huyện Đồng Phú đã có báo cáo gửi Chi cục Kiểm lâm tỉnh Bình Phước về kết quả xử lý vụ việc.
Trong báo cáo, hạt kiểm lâm huyện Đồng Phú nêu rõ, ngay sau khi phát hiện sự việc xảy ra, đơn vị này đã cùng chính quyền địa phương và nông lâm trường Tân Lập điều tra.
Xác minh những người dân sống và làm việc ở các tròi gần với khu vực rừng bị phá nhưng không xác định được người vi phạm.
Qua điều tra, hạt kiểm lâm huyện Đồng Phú đánh giá đây chỉ là vụ vi phạm hành chính nên thực hiện xử lý vụ việc vi phạm.
Theo đó, 22 cây gỗ tương đương với hơn 3 mét khối còn sót lại tại hiện trường được lực lượng chức năng tạm giữ tại chốt bảo vệ rừng xã Tân Hòa, Tân Lợi.
Lập thủ tục định giá tăng vật vi phạm hành chính.
Về phía nông lâm trường Tân Lập áp dụng hình thức kỷ luật và hình thức kỷ luật khiển trách liên quan đến trách nhiệm trong việc quản lý, bảo vệ rừng đối với hai cá nhân của nông lâm trường.
Tuy đã thực hiện đóng cửa rừng từ tháng 8 năm 2016, nhưng trên thực tế, những cánh rừng ở Bình Phước vẫn đang.
Bị khai thác bất hợp pháp.
Thưa quý vị, theo chỉ đạo của Chính phủ, từ nay đến năm 2020 chưa điều chỉnh mức đóng bảo hiểm y tế.
Do đó phải điều chỉnh mức giá để bảo đảm cân đối quỹ bảo hiểm y tế.
Mới đây nhất, Bộ Y tế đã phối hợp với Bộ Tài chính, Bảo hiểm y tế, nghiên cứu, thống nhất ban hành một bảng giá dịch vụ y tế mới.
Được quy định tại thông tư số 15.
Ban hành ngày 30 tháng 5 năm 2018 và có hiệu lực thi hành từ ngày 15 tháng 7 năm 2019.
Cụ thể, điều chỉnh bổ sung giá của 88 dịch vụ kỹ thuật, bao gồm điều chỉnh giảm 70 dịch vụ, gồm 6 giá khám bệnh bình quân giảm 17%, 34.
Giá ngày giường bệnh bình quân giảm 6.
Dịch vụ kỹ thuật và xét nghiệm bình quân giảm 24%.
Điều chỉnh tăng 9 dịch vụ, bao gồm 7 giá ngày giường, bình quân điều chỉnh tăng.
5 hay dịch vụ xét nghiệm.
Bổ sung giá của 9 dịch vụ kỹ thuật, khi người bệnh sử dụng các dịch vụ này sẽ được bảo hiểm xã hội thanh toán.
Điều chỉnh 12 dịch vụ theo nguyên tắc không tính chi phí thuốc, vật tư tiêu hao đặc thù trong giá dịch vụ mà bảo hiểm xã hội sẽ thanh toán theo số lượng thực tế sử dụng và giá trúng thầu.
Ngoài ra, bổ sung và điều chỉnh ghi chú cụ thể một số thuốc, vật tư chưa tính trong giá của khoảng 160 dịch vụ kỹ thuật làm cơ sở để bảo hiểm xã hội thanh toán cho người có thẻ bảo hiểm y tế theo thực tế sử dụng.
Tôi thấy rằng là gần đây có cái giảm như vậy, tôi thấy là rõ ràng mọi cái vẫn được hưởng cái chế độ chăm sóc.
Rõ ràng là tôi thấy nó đỡ tốn kém rất là nhiều.
Người bệnh đến khám thì có một số cái dịch vụ mà trước đây khá là cao.
Sau này điều chỉnh thì xuống đi và người dân thì đến khám chữa bệnh, đặc biệt là có bảo hiểm y tế thì rất là phấn khởi.
Ví dụ những cái dịch vụ khám tai mũi họng nội soi trước đây thì hơn 200 nhưng bây giờ thì chỉ bằng một nửa thôi.
Bên cạnh những dịch vụ được đưa vào quy định trong thông tư 15 thì vẫn còn rất nhiều dịch vụ khám chữa bệnh khác cũng đang nằm ngoài thông tư này.
Chính điều đó đã tác động đến việc chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Hiện nay đó thì một cái số cái cơ cấu giá thì chúng tôi cho rằng là cái việc đó nó cũng chưa có được phù hợp.
Về tính cái vật tư tiêu hao, rồi là cái giường bệnh, rồi cái thanh toán bảo hiểm y tế là đối với những cái trường hợp là phải vượt đi cái số lần khám, vân vân.
Thì cái đó thì chúng tôi rằng là cho rằng là nó chưa phù hợp đối với thanh toán của bệnh viện.
Về cái giá của y tế thì bây giờ qua mấy lần điều chỉnh, nhưng mà nó chưa ảnh hưởng nhiều bởi vì các kỹ thuật sàng lọc là trực đưa vào miền.
Chưa được đưa vào ở trong cái chế độ của bảo hiểm y tế.
Cho nên bây giờ chúng tôi đang kiến nghị lên Bộ Y tế, Bộ Tài chính là có cái sửa đổi thông tư về viện phí.
Để làm thế nào mà đưa được các cái kỹ thuật về sàng lọc trước sinh và sơ sinh vào trong cái giá của bảo hiểm y tế.
Để được những cái người, những cái đối tượng, những bà mẹ, những em bé mà đi sàng lọc thì được hưởng cái giá miễn phí.
Thưa quý vị, sau hơn 2 tháng triển khai, thông tư số 15 này có những điểm gì mới?
Cũng như có những thuận lợi và khó khăn gì trong quá trình thực hiện.
Ngành chức năng sẽ có hướng giải quyết như thế nào?
Phóng viên của chúng tôi đã có cuộc phỏng vấn ông Nguyễn Nam Liên, Vụ trưởng Vụ Kế hoạch Tài chính, đơn vị tham mưu cho Bộ Y tế.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa ông, thực hiện thông tư số 15 ban hành ngày 30 tháng 5 năm 20.
Thì xin ông cho biết những cái điểm mới của thông tư này ạ.
Ngoài cái vấn đề mà điều chỉnh giá của 88 cái dịch vụ kỹ thuật y tế.
Thì có đưa toàn bộ những cái.
Định.
Về điều kiện thủ tục thanh toán các dịch vụ.
Để mà thuận lợi cho cái vấn đề thực hiện giữa các bệnh viện và cơ quan bảo hiểm y tế.
Thì trong thông tư 15 vừa rồi thì Bộ Y tế và Bộ Tài chính cũng đã tổng hợp lại.
Và cũng đã đưa hết vào thông tư để thành một cái văn bản quy phạm pháp luật.
Để hướng dẫn thống nhất việc thực hiện giữa các địa phương và giữa bệnh viện và cơ sở y tế.
Sau hơn 2 tháng triển khai thì cơ bản chúng ta đánh giá đã gặp những cái thuận lợi cũng như những cái khó khăn như thế nào ạ?
Thuận lợi trong vấn đề thanh toán giữa cơ quan bảo hiểm y tế và bệnh viện.
Thứ hai là do điều chỉnh giá dịch vụ y tế và phần lớn lần này là điều chỉnh giảm giá.
Cho nên là tăng cái khả năng cân đối của quỹ bảo hiểm y tế.
Trong cái điều kiện mà chúng ta chưa điều chỉnh được cái mức đóng bảo hiểm y tế.
Thứ ba nữa là chúng ta cũng đã thực hiện được cái mục tiêu là giảm được cái tốc độ tăng cái chỉ số giá tiêu dùng.
Nó vẫn có cái tồn tại đấy là mặc dù là gọi là chi phí đã tính tiền lương.
Nhưng mà tiền lương thì vẫn tính theo mức lương cơ sở là 1.150.000 đồng.
Mà chưa tính theo mức lương cơ sở hiện nay là 1.390.000 đồng.
Cho nên đây cũng là một điểm mà rất khó khăn cho các cơ sở y tế khi mà phải dùng cái nguồn thu để đảm bảo tiền lương.
Thứ hai là trong cái quá trình xây dựng thì cũng chỉ mới thực hiện được một số dịch vụ là ban hành được cái định mức kinh tế kỹ thuật.
Còn một số dịch vụ thì cũng chưa ban hành được định mức kinh phí kỹ thuật.
Cho nên là để mà kiểm soát những cái chi phí của các dịch vụ thì cũng còn một số hạn chế.
Và cái thứ ba nữa là do là lần này chúng ta điều chỉnh giá mà đã giao lại ra phần lớn các bệnh viện hiện nay đang được giao tự chủ.
Mà ngân sách thì đã bố trí rồi, cho nên các bệnh viện cũng khó khăn khi mà nguồn thu bị giảm sút.
Để giải quyết những cái khó khăn đó thì Bộ Y tế đã có những cái giải pháp như thế nào để hỗ trợ tuyến y tế cơ sở ạ?
Bộ Y tế cũng đã có văn bản đề nghị các tỉnh phải rà soát kỹ cái chi phí, cái nguồn thu và cái chi phí của các cái bệnh viện, đặc biệt là với các bệnh viện tuyến huyện.
Chỉ những đơn vị nào mà thu đủ chi thì lúc đó chúng ta mới giao tự chủ, tự đảm bảo chi thường xuyên.
Còn những đơn vị nào mà thu không đủ chi thì Bộ vẫn đề nghị các tỉnh là phải phân loại ra, đưa những cái đơn vị này, xếp loại những đơn vị này.
Và cái nhóm là đơn vị tự đảm bảo một phần chi hoạt động thường xuyên thôi thì ngân sách nhà nước vẫn phải cấp bù cái phần còn thiếu.
Để mà bệnh viện có cái nguồn chi trả tiền lương cho cán bộ y tế cũng như là để triển khai những cái hoạt động khám chữa bệnh cho người dân.
Có những quan ngại của người dân cho rằng là khi mà giá dịch vụ y tế giảm thì chất lượng của những cái dịch vụ này sẽ giảm theo. Ông đánh giá sao về điều này ạ?
Các cái chất lượng dịch vụ thì nó không chỉ phụ thuộc vào cái yếu tố chi phí mà nó còn phụ thuộc vào những cái điều kiện để mà thực hiện cái dịch vụ đó.
Ví dụ như trang thiết bị về nhân lực, rồi là cái quy trình, quy chuẩn kỹ thuật để thực hiện dịch vụ.
Cho nên mà thực tế thời gian vừa qua thì khi triển khai thông tư 37 và đến ngay thông tư 15 thì chất lượng dịch vụ y tế vẫn ngày càng tăng lên và cái sự hài lòng của người dân ngày càng tăng lên.
Trong phần tin tức quốc tế, Nga thúc đẩy liên lạc giữa Israel và Iran.
Indonesia gian nan việc đoàn tụ các gia đình thất lạc.
Sau động đất, sóng thần.
Thưa quý vị, Nga vừa bắt đầu nỗ lực thiết lập một kênh liên lạc giữa Israel và Iran.
Mục đích là để làm giảm căng thẳng tại khu vực sau khi Nga đã cung cấp hệ thống phòng không S-300 cho Syri.
Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Vershinin nhấn mạnh việc cung cấp hệ thống tên lửa này cho Syria là nhằm mang hòa bình tới khu vực chứ không phải là hành động gây hấn, đồng thời khẳng định Syria có quyền tự vệ.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Ngoại giao Nga cho rằng Israel và Iran sẽ phải đàm phán nhưng để ngỏ về thời điểm.
Căng thẳng giữa Nga và Israel gia tăng sau vụ máy bay trinh sát điện tử I-20 của Nga bị phòng không Syria bắn nhầm, khiến 15 quân nhân Nga thiệt mạng. Nga cáo buộc Israel gây ra thảm họa này.
Ngày 2 tháng 10 vừa qua, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu cho biết nước này đã hoàn tất việc chuyển giao hệ thống phòng không S-300 cho Syria.
Tuy nhiên, các quan chức quốc phòng Israel lên tiếng khẳng định nước này sẽ tiếp tục tấn công các mục tiêu của Iran và Hezbollah tại Syria.
Bất chấp động thái trên của Nga.
Hội đồng châu Âu EC vừa tuyên bố có khả năng đạt được thỏa thuận về vấn đề Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU hay còn gọi là Brexit vào cuối năm nay.
Phát biểu bên lề một hội nghị tại Krakow, Ba Lan, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk nêu rõ EU sẽ cố gắng giải quyết vấn đề này trong tháng 10 và có khả năng sẽ đạt được một thỏa thuận vào cuối năm nay.
chủ tịch donald tusk cũng cho biết ông lạc quan trước khả năng brussels và london sẽ đạt được thỏa thuận
Ông lạc quan trước khả năng Bruxelles và London sẽ đạt được nhất trí cả về các điều khoản Brexit cũng như mối quan hệ tương lai giữa hai bên.
Quan chức này bày tỏ hy vọng cả Anh và EU đều có thể tránh được những tổn thất quá lớn.
Trong khi đó cùng ngày, trả lời phỏng vấn báo chí Áo, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Jean-Claude Juncker cũng bày tỏ tin tưởng rằng EU sẽ đạt được thỏa thuận Brexit với Anh vào tháng 11, nếu như không làm được điều này vào tháng.

EU đều đang cố gắng tiến tới một thỏa thuận Brexit cũng như một thỏa thuận về quan hệ tương lai hậu Brexit trong thời gian diễn ra các hội nghị thượng đỉnh EU vào giữa tháng 10 và tháng 11 tới.
Tổ chức Cảnh sát Hình sự Quốc tế Interpol vừa chính thức đề nghị Trung Quốc cung cấp thông tin liên quan tới chủ tịch của tổ chức này, ông Mạnh Hoành Vĩ, người bị nghi là mất tích sau khi rời khỏi Pháp để trở về quê nhà.
Tuyên bố của Interpol cho hay tổ chức này đợi một câu trả lời chính thức từ giới chức Trung Quốc.
Interpol cũng thông báo đã sử dụng các kênh thực thi pháp luật để gửi yêu cầu cung cấp thông tin liên quan.
Trong khi đó, vợ của ông Mạnh Hoành Vĩ cho biết bà không nhận được tin tức của chồng mình từ khi ông rời khỏi Lyon vào cuối tháng 9.
Pháp cũng đã tiến hành một cuộc điều tra riêng.
Theo giới chức Pháp, ông Mạnh Hoành Vĩ đã lên máy bay để tới Trung Quốc, song điểm đến sau đó của quan chức 64 tuổi này là một ẩn số.
Theo trang thông tin điện tử của Interpol, trước khi trở thành người đứng đầu Interpol vào tháng 11 năm 2016, ông Mạnh Hoành Vĩ từng nắm giữ nhiều chức vụ cấp cao tại Trung Quốc, trong đó có chức Thứ trưởng Bộ Công an.
Ông có 40 năm kinh nghiệm trong các hoạt động phòng chống tội phạm liên quan đến ma túy, khủng bố.
Ông cũng là người Trung Quốc đầu tiên giữ chức chủ tịch Interpol và sẽ kết thúc nhiệm kỳ vào năm 2019.
Tiếp tục thông tin về thảm họa động đất và sóng thần tại tỉnh Sulawesi của Indonesia.
Tính đến chiều ngày hôm qua, số người thiệt mạng đã lên tới con số 1.649 người.
Trong khi đó thì với hơn 70.000 người mất nhà cửa, việc đoàn tụ các gia đình thất lạc là vô cùng gian nan.
Người dân đang phải tị nạn trong những căn lều tạm.
Dựng khắp nơi quanh đảo.
Một tuần sau thảm họa kép động đất và sóng thần xảy ra tại Indonesia.
Chị Susi Ramatia, 26 tuổi, không thể tin nổi rằng chị còn có thể gặp lại cậu con trai 5 tuổi Jumadin của mình.
Ngày 28 tháng 9 vừa qua, cậu bé Jumadin 5 tuổi đang chơi ở một công viên bên bờ biển khi động đất khiến Palu rung chuyển.
Ajani, 48 tuổi, bà của cậu bé, đang trông cháu mình vào thời điểm sóng thần ập đến.
Đã để lạc mất cậu bé.
Tôi tưởng mình đã mất thằng bé rồi, rồi tôi nhận được thông tin có người đang chăm sóc Jumadin và tôi kiểm tra lại thì đó chính là con mình.
Tôi tưởng thằng bé đã mất mạng rồi, cả nhà tìm kiếm thi thể của nó khắp nơi nhưng không thấy, linh cảm mẹ nó mách bảo rằng nó còn sống.
Suốt một tuần qua, gia đình đã tìm kiếm Jumadin khắp nơi, nhưng họ không biết rằng cậu bé đã được đưa đến một đồn cảnh sát gần đó ngay sau trận động đất.
Cảnh sát địa phương cho biết Jumadin thoát cơn sóng thần trong gang tấc.
Gia đình chị Sushi chỉ là một trong số rất ít những gia đình may mắn tìm lại được con mình.
Còn rất nhiều người mẹ khác vẫn đang mòn mỏi tìm con trong vô vọng.
Các nhân viên cứu hộ tại Palu cho biết, 3 ngày trở lại đây, họ đã không còn nghe thấy tiếng cầu cứu bên dưới các đống đổ nát.
Điều đó có nghĩa là những người mất tích hiện có thể đều đã thiệt mạng.
Còn với những người sống sót, bất cứ nơi đâu không có những đống đổ nát.
Đều có thể thành nhà.
Hiện nhiều người vẫn chưa thể vơi nỗi đau mất người thân và đang mong muốn rời khỏi khu vực bị sóng thần, động đất tàn phá.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.